Với sự xuất hiện của đại dịch SARS-CoV-2 trên toàn thế giới, các bác sĩ lâm sàng và các nhà khoa học đã và đang cố gắng tìm ra liệu pháp điều trị hiệu quả cho các biến chứng đe dọa tính mạng của COVID-19.
Kinh nghiệm lâm sàng ban đầu cho thấy rằng sử dụng steroid sẽ cải thiện kết quả những người bị COVID-19 nặng, cần thở oxy hoặc thở máy.
Một nghiên cứu mới đánh giá rủi ro của việc sử dụng dexamethasone như một phương pháp điều trị COVID-19 nghiêm trọng.
Tuy nhiên, steroid có thể gây tác dụng phụ, trong đó làm tăng đường máu.
Ở những người có và không có tiền sử bệnh tiểu đường, điều này có thể dẫn đến các biến chứng ngắn hạn và dài hạn, chẳng hạn như gia tăng nguy cơ nhiễm trùng hoặc mất cân bằng chuyển hóa.
Những người bị COVID-19 nghiêm trọng thường được điều trị bằng dexamethasone, một loại thuốc steroid.
Kết quả của nghiên cứu mới đây cho thấy điều trị bằng dexamethasone giảm 56% nguy cơ tử vong hoặc nhập viện ICU do COVID-19.
Dexamethasone chỉ nên dùng với COVID-19.
Nghiêm trọng. Một nghiên cứu mới quan sát trên nhóm những người lớn mắc COVID-19 được điều trị bằng dexamethasone, một loại steroid mà các bác sĩ sử dụng điều trị cho bệnh nhân bị viêm phổi cho thấy lợi ích của thuốc này mang lại vẫn lớn hơn rủi ro.
Kết quả của nghiên cứu đã được công bố tại cuộc họp Hiệp hội Nội tiết tháng 11 năm 2021.
Tiến sĩ Victoria Salem, điều tra viên chính cho biết, Dexamethasone hiện là tiêu chuẩn chăm sóc bệnh nhân nhập viện với COVID-19 cần thở oxy.
Chúng tôi đã xem xét hơn 2.000 bệnh nhân nhập viện với covid mười chín.
Tại bệnh viện London và thực hiện phân tích đa biến về các yếu tố nguy cơ tử vong.
Bệnh tiểu đường là một yếu tố nguy cơ của COVID-19 nghiêm trọng.
Lượng đường trong máu cao cũng là một yếu tố dự báo kết quả kém ở những bệnh nhân này.
Do dexamethasone có thể làm tăng lượng đường trong máu, nên chúng tôi đã lo lắng rằng dexamethasone có thể là con dao hai lưỡi đối với bệnh nhân tiểu đường.
Nhưng trên thực tế, lợi ích của nó vẫn vượt trội nguy cơ này, tiến sĩ Salem cho biết.
Để hiểu về tác dụng phụ của dexamethasone.
Các nhà nghiên cứu đã xem xét số lượng trường hợp nhập viện ICU, giảm tỷ lệ tử vong và các biến chứng liên quan đến steroid ở 2.261 bệnh nhân được nhập vào các bệnh viện của NHS.
Nhóm nghiên cứu đã chia dữ liệu từ cá nhân nhập viện do COVID-19 thành hai nhóm.
Nhóm 1 gồm 889 người nhập viện từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2020, khi các bác sĩ không kê dexamethasone thường quy.
Nhóm 2 bao gồm 1.372 người được nhập từ tháng 11 năm 2000.
2020 đến tháng 1 năm 2021, những người đã dùng dexamethasone theo toa thường xuyên.
Trong nhóm 2, dexamethasone đã được sử dụng cho 68% bệnh nhân tại bệnh viện với chẩn đoán COVID-19, trong đó có 35% bị tiểu đường.
Đối với những bệnh nhân bị COVID được điều trị bằng dexamethasone, 19% bị tăng đường huyết, lượng đường trong máu cao, 12% là những chẩn đoán mới về bệnh tiểu đường.
Dexamethasone cũng làm trầm trọng hơn ở những người đã mắc tiểu đường trước đó.
Kết quả nghiên cứu cho thấy ở nhóm 2 số người phải chăm.
Sóc ICU thấp hơn 18,8% so với 27,6% ở nhóm 1 không được điều trị bằng dexamethasone, giảm 31,8% nguy cơ tử vong.
Corticoid có lợi cho bệnh nhân COVID-19 nhưng không phải có thể dùng ở bất cứ giai đoạn nào.
Tiến sĩ Salem cho biết điều trị bằng dexamethasone làm giảm 56% nguy cơ tử vong hoặc nhập viện ICU ở những người tham gia nghiên cứu.
Dexamethasone có liên quan độc lập với việc giảm nguy cơ tử vong, nhập viện ICU cùng một mức độ.
Ở những người bị bệnh tiểu đường và những người không mắc bệnh tiểu đường.
Bệnh tiểu đường do dexamethasone thường khỏi khi ngừng điều trị, mặc dù thuốc có thể tạo nên gánh nặng về mặt quản lý và theo dõi người bệnh.
Nhưng vẫn là đáng giá so với những lợi ích tổng thể về mặt phục hồi sau COVID-19.
Cảnh báo nguy cơ khi người dân tự mua dexamethasone về dùng.
Dexamethasone là một loại thuốc corticoid có tác dụng chống viêm và ức chế miễn dịch.
Trong khi thuốc có thể giúp ích cho những bệnh nhân COVID-19 nặng, nhưng nó lại có thể gây rủi ro với những bệnh nhân bị nhẹ và thời gian điều trị là rất quan trọng.
Theo tiến sĩ Martin G. Lansley, giáo sư y học và dịch tễ học tại Đại học Oxford, thuốc có tác dụng khác nhau ở các giai đoạn khác nhau của bệnh.
Ở giai đoạn bệnh nặng, những bệnh nhân bị bệnh nặng, hệ thống miễn dịch chuyển sang chế độ hoạt động quá mức có hại, gây ra cơn bão cytokine gây hại cho cơ thể, bao gồm cả phổi.
Dùng dexamethasone sẽ ức chế miễn dịch nên có lợi, giúp cải thiện tình hình và cải thiện cơ hội sống sót.
Nhưng ở giai đoạn đầu hay ở những bệnh nhân bị nhẹ, nếu dùng ngay thuốc ức chế miễn dịch như dexamethasone sẽ làm giảm phản ứng miễn dịch bảo vệ cơ thể.
Nếu những bệnh nhân bị nhẹ, điều đó có thể gây hại nhiều hơn gây lợi, tiến sĩ Landray cảnh báo.
Dexamethasone không được sử dụng để điều trị COVID-19 dạng nhẹ hoặc để phòng ngừa.
Bệnh nhân covid mười chín chỉ dùng dexamethasone khi được bác sĩ chỉ định.
Ngoài ra, người dùng thuốc có thể gặp một số tác dụng không mong muốn của thuốc như.
Rối loạn điện giải, hạ kali huyết, giữ natri và nước gây tăng huyết áp và phù nề. Nội tiết và chuyển hóa, hội chứng dạng Cushing, teo tướng thượng thận, giảm dung nạp glucid, rối loạn kinh nguyệt. Cơ xương, teo cơ phục hồi, loãng xương, gãy xương bệnh lý, nứt đốt sống, hoại tử xương vô khuẩn. Tiêu hóa, loét dạ dày tá tràng, loét chảy máu, loét thủng, viêm tụy cấp. Da, teo da, ban đỏ, bầm máu, dập lông.
VTV News thông tin.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện do mắc virus hợp bào hô hấp tăng đột biến và diễn biến nặng ở nhóm trẻ dưới 6 tháng tuổi và có bệnh lý nền.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, cứ 20 trẻ mắc bệnh lý hô hấp thì có 15 trẻ mắc virus hợp bào hô hấp, tăng gấp 5 lần so với thời điểm trước.
Bác sĩ Nguyễn Thị Mai Hà, trưởng khoa hô hấp 1, Trung tâm hô hấp Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, virus này có thể lây lan nhanh hơn cúm thông thường và có thể lây lan thành vùng dịch.
Theo các bác sĩ, do biểu hiện của bệnh gần giống với các bệnh lý hô hấp khác nên nhiều cha mẹ khó phân biệt, dẫn đến một số sai lầm trong việc điều trị cho con.
Các bác sĩ khuyến cáo virus hợp bào hô hấp lây lan qua không khí, qua tiếp xúc với vật bị nhiễm virus, với các triệu chứng thở khò khè, thở nhanh, ho và sốt.
Nếu không điều trị kịp thời, trẻ có thể bị viêm phổi. Do đó, khi thấy những dấu hiệu cảnh báo, phụ huynh cần đưa con đến cơ sở y tế, tuyệt đối không tự ý điều trị tại nhà.
Trao đổi với báo Tiền Phong, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Hồng Hanh, giám đốc Trung tâm Hô hấp cho biết, có rất nhiều nguyên nhân gây viêm đường hô hấp do vi khuẩn hoặc virus.
Tuy nhiên, giai đoạn giao mùa là khoảng thời gian không khí chuyển lạnh, ấm hơn, ánh mặt trời ít hơn và làm cho virus sinh sôi nảy nở trong môi trường mạnh hơn.
Đặc biệt là virus hợp bào hô hấp gây bệnh lý hô hấp ở trẻ, nhất là trẻ dưới 2 tuổi.
Đây là virus thường xuyên gặp ở trẻ gây viêm phổi, viêm tiêu phế quản, dễ gây suy hô hấp ở trẻ nhỏ, nhất là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Để phòng bệnh hô hấp lúc chuyển mùa, không nên cho trẻ ăn uống các loại thức ăn đã nguội, lạnh, nhất là uống nước lạnh.
Khi thời tiết lạnh cần mặc áo ấm cho trẻ, ngay cả khi ở trong nhà, nên tắm nước ấm cho trẻ trong phòng kín gió, tắm xong cần lau người và mặc quần áo thật nhanh.
Những trường hợp nào trẻ cần trì hoãn, thận trọng khi tiêm phòng vaccine COVID-19?
Bộ Y tế đã có hướng dẫn trường hợp trẻ đủ điều kiện trì hoãn, thận trọng tiêm vaccine phòng COVID-19, trong đó lưu ý trường hợp nào đủ điều kiện tiêm, trường hợp nào trì hoãn và thận trọng.
Theo đó, có 8 yếu tố mà người khám sàng lọc cần quan tâm, đó là.
Thứ nhất, hỏi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước hoặc các thành phần của vaccine phòng COVID-19.
Thứ hai, đang mắc bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển.
Thứ ba, tiền sử dị ứng với bất kỳ dị nguyên nào.
Thứ tư, rối loạn tri giác, rối loạn hành vi.
Thứ năm, mắc bệnh bẩm sinh, mạn tính ở tim, phổi, hệ thống tiêu hóa, tiết niệu, máu.
Thứ sáu, nghe tim phổi bất thường.
Thứ bảy, phản vệ độ 3 trở lên với bất kỳ dị nguyên nào, ghi rõ tác nhân gây dị ứng.
Thứ tám, các chống chỉ định trì hoãn khác nếu có cần ghi rõ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế cũng nêu rõ trẻ đủ điều kiện tiêm chủng ngay khi trẻ không có điểm bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Chống chỉ định tiêm vaccine cùng loại khi tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng COVID-19 lần trước.
Hoặc các thành phần của vaccine phòng covid mười chín.